Album đầu tiên ra mắt không thực sự thành công. Đó là sự kết hợp giữa The Beatles và Tony Sheridan.
Nhưng vẫn có nhiều người nghe. Và sự xuất hiện của ông chủ cửa hàng đĩa này.
Brian Epstein là một người yêu nhạc cổ điển và cũng là một doanh nhân đầu óc đã làm thay đổi mọi thứ.
Tôi ngay lập tức thấy thích thú với những gì mình được nghe. Họ trẻ trung, thật thà và có những tố chất mà tôi nhìn thấy của những ngôi sao.
Đây là bức điện tín.
Mà Epstein gửi cho tạp chí Mersey Beat thông báo hợp đồng thu âm đầu tiên của The Beatles.
Thế nhưng sau khi nghe thử vài bản thu âm, Decca Records đã từ chối phối hợp sản xuất với lời nhận xét.
Mấy ban nhạc chơi guitar sắp chết cả rồi, thưa ngài Epstein.
Vận may cuối cùng đến vào một tháng sau đó. Nhà sản xuất George Martin của cửa hàng đĩa Parlophone đồng ý ký hợp đồng thu âm chính thức với The Beatles.
Những buổi ghi âm đầu tiên với ban nhạc được thực hiện tại phòng thu Abbey Road của EMI vào ngày 6 tháng 6 năm 1900.
Không mất quá nhiều thời gian để bốn chàng trai leo lên đỉnh cao, họ trở thành người của công chúng và được ưa chuộng ở khắp mọi nơi.
Những bài hát chinh phục các bảng xếp hạng và bốn chàng trai đến từ Liverpool đã có được số người hâm mộ khổng lồ, đặc biệt là các cô gái.
Nó được ví như một thứ virus lây lan nhanh tới chóng mặt từ đất nước này sang quốc gia nọ.
Đó là một bước ngoặt lớn mà ngày nay chúng ta khó mà tưởng tượng ra được. Tôi nghĩ ngày nay hiện tượng như thế chẳng thể xảy ra ở một nơi nào đâu, kể cả với Michael Jackson.
Bốn chàng trai đó đi đến đâu là một cơn địa chấn nổ ra ở đấy. Tất cả, không phân biệt tuổi tác, đều biến thành một tín đồ của chứng cuồng Beatles. Họ được ví như Chúa Trời vậy.
Thành công của The Beatles tiếp tục cất cánh bay cao. Những bài hát của họ chạm đến đáy sâu tâm hồn của mọi thế hệ, vốn đã bắt đầu chán ngấy các bài hát Mỹ lâm ly, sến sẩm.
Các cô gái chết mê chết mệt, còn những chàng trai thì bắt chước họ.
Ngày 7 tháng 2 năm 1964, Beatles rời nước Anh. Họ tạm biệt 4.000 người hâm mộ tại sân bay Heathrow, bắt đầu hành trình vượt Đại Tây Dương tới chinh phục miền đất hứa.
Khoảng 3.000 người chờ đón họ ở phi trường John Kennedy ở New York. 2 ngày sau, ban nhạc lên sóng truyền hình trực tiếp trong chương trình The Ed Sullivan Show. 75.
bảy mươi năm triệu người hâm mộ
Tương đương với 23 triệu hộ gia đình và 34% dân số Hoa Kỳ thời đó. Đây được coi là chương trình gây được sự chú ý nhất trong lịch sử truyền hình Mỹ.
Sáng ngày hôm sau, The Beatles tỉnh dậy với hầu hết là những đánh giá tiêu cực và thất vọng trên toàn nước Mỹ.
Song buổi biểu diễn đầu tiên của họ diễn ra vài ngày sau đó vẫn làm nổ tung sân khấu Washington Coliseum.
Trở lại New York, họ cũng nhận được điều tương tự.
Tại Carnegie Hall, ban nhạc bay tới Florida và xuất hiện trong chương trình The Ed Sullivan Show lần thứ hai.
Khoảng 70 triệu người đã xem trực tiếp qua TV trước khi quay trở lại Anh vào ngày 22 tháng 2.
Tháng 10 năm 1965, vinh quang đến với The Beatles.
Họ trở thành mặt hàng xuất khẩu tốt nhất của nước Anh.
The Beatles đem lại hàng triệu bảng cho sở thuế.
Nữ hoàng rất vui mừng.
Còn The Beatles thì vô cùng mãn nguyện.
Suốt tháng 7 năm 1964, The Beatles đi tour vòng quanh thế giới.
Tổng cộng tới 37 suất diễn chỉ trong 27 ngày tại Đan Mạch, Hà Lan, Hồng Kông, Australia và New Zealand.
Tháng 8, họ quay trở lại Mỹ.
Trình diễn 30 suất tại 23 thành phố, trải suốt từ bờ đông sang tây.
Trung bình khoảng từ 1 đến 2 vạn người đã tới.
Chật cứng các sân khấu trong mỗi buổi diễn kéo dài chỉ vỏn vẹn 30 phút tại các thành phố từ San Francisco tới New York.
Ngày 24 tháng 6 năm 1966, The Beatles đến Đức một lần nữa.
Lần này họ không còn biểu diễn ở những tầng hầm nữa.
Mà công diễn ở rạp xiếc.

Fan cuồng đã tới để chào đón họ.
Với nhiều người, đó là ngày tuyệt vời nhất trong đời.
Lần đầu tiên tôi được sống trong không khí như vậy.
Thật không gì tả nổi.
Đó là một sự kiện lớn trong đời.
Lớn đến nỗi tôi nghĩ đó là điều tuyệt diệu nhất trên thế gian này.
Tôi ngất ngây tới mức liên tục nổi da gà.
Họ xuất hiện và cảnh sát trong bộ đồng phục trắng để đảm bảo an toàn.
Một nhiệm vụ vô cùng khó khăn.
Chứng cuồng Beatles thể hiện dưới nhiều màu sắc.
Cảnh sát đã ghi lại những hình ảnh này trong suốt buổi diễn để tìm hiểu về tâm lý của giới sinh viên.
Chỉ bốn chàng trai thôi nhưng đã làm hàng ngàn người điên loạn.
Biểu diễn là một phần cuộc sống hàng ngày của ban nhạc.
Thế nhưng người hâm mộ không hề biết họ đang xem một trong những buổi biểu diễn cuối cùng của Beatles.
Ngày hôm sau, The Beatles lên đường tới buổi trình diễn tiếp theo.
Họ ăn sáng và tới Hamburg.
Bốn chàng trai trở về nơi bắt đầu sự nghiệp của mình trong buổi biểu diễn cuối cùng.
Các ngôi sao đều mọc rồi lặn, nhưng Beatles thì không.
Họ trở thành tượng đài. Với tôi, âm nhạc và Beatles là bất tử.
Danh tiếng luôn có giá của nó và ánh hào quang đều trở thành ngày hôm qua.